Xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh 20 h với các tin tức đáng chú ý.
Ông Lưu Bình Nhưỡng bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Vì đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Vi phạm pháp luật, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy ông Lưu Bình Nhưỡng, nguyên Phó trưởng ban dân nguyện.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Ông Lưu Bình Nhưỡng còn vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, lợi dụng chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Vi phạm luật bảo vệ bí mật nhà nước, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cơ quan nhà nước.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Lưu Bình Nhưỡng.
Vào chiều ngày 20 tháng 12, ông Trương Hoàn Lạc, giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Được biết, trụ sở Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam đóng tại.
Xã Tam Quang, huyện Núi Thành. Đây là cơ quan trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam.
Thuộc Bộ Giao thông Vận tải thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước về hàng hải.
Tại cảng biển và vùng nước cảng biển thuộc địa phận tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Thành.
Và Hồ Thị Thảo Sương để điều tra và làm rõ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Nguyễn Đức Thành là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn đầu tư xây dựng 268 Cửu Long.
Có địa chỉ tại khóm 1 phường 1 thành phố Bạc Liêu. Từ đầu năm 2023, Nguyễn Đức Thành và Hồ Thị Tạo Sương.
Lợi dụng các mối quan hệ làm ăn đã đưa ra các thông tin gian dối nhằm kêu gọi đầu tư góp vốn kinh doanh.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng sử dụng vào mục đích cá nhân, thực hiện nhiều hành vi che giấu hành vi phạm tội.
Tổng số tiền các đối tượng lừa đảo được là khoảng 1,6 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 20 tháng 12, kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, Tòa án tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Trương Hoàng Thi 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời buộc bị cáo hoàn trả số tiền 1,85 triệu đồng cho năm bị hại.
Tháng 7 năm 2020, Thi thành lập công ty trách nhiệm hiệu hạn lữ hành Gia Huy Tour ở thành phố Phú Quốc do Thi làm giám đốc.
Quá trình hoạt động, Thi thuê xe ô tô của nhiều người và cho thuê lại hưởng tranh lệch.
Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021, Thi đã thuê 8 chiếc xe ô tô rồi dùng thủ đoạn gian dối khiến các bị hại tin tưởng.
Ký kết cầm cố mua bán 8 xe ô tô nói trên để chiếm đoạt của năm bị hại với số tiền là 1 tỷ 850 triệu đồng.
Sau một thời gian do Thi không trả tiền thuê xe cho các chủ xe và không đóng lãi cho những người cầm xe và cắt liên lạc với họ.
Biết mình bị lừa nên những người này tố cáo hành vi gian dối của Thi đến cơ quan công an.
Tiến hành kiểm tra 244 người đang vui chơi và uống rượu bia và nhảy múa bay lắc tại nhà hàng New Latin thuộc phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có 87 người gồm cả nam và nữ dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 8 bàn với khoảng 40 đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thu giữ trên bàn của các đối tượng và khu vực lân cận một số bịch ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy dạng ketamin.
Một số viên nén nghi là thuốc lắc và một số bịch nhãn hiệu Ferrari nghi là chất ma túy dạng mới gọi là nước vui.
Đồng thời xác định được một đối tượng có dấu hiệu tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy cho khách đến vui chơi. Và thông tin vừa.